Chuyển sang diễn biến dịch bệnh trong nước, mới đây chính phủ vừa ban hành nghị quyết về chương trình phòng chống dịch bệnh.
Trong đó loại bỏ COVID-19 ra khỏi danh mục bệnh đặc biệt nguy hiểm.
Theo nghị quyết về chương trình phòng chống dịch COVID-19 của chính phủ.
Căn cứ tình hình dịch bệnh chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín từ bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Đặc biệt nguy hiểm sang bệnh truyền nhiễm nhóm B nguy hiểm, sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống.
Kể cả khi dịch bùng phát mạnh trên diện rộng, vượt quá năng lực của hệ thống y tế và tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Với mục tiêu tổng quát là đảm bảo kiểm soát dịch hiệu quả, kiểm soát tốc độ lây lan trong cộng đồng.
Bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca bệnh nặng.
Tử vong do dịch Covid-19, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Nghị quyết đặt ra các mục tiêu cụ thể đó là đến hết quý 1 năm 2022, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên, đến lịch tiêm chủng trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm.
Đảm bảo đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Tất cả mọi người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, tất cả cơ quan.
Tổ chức doanh nghiệp thực hiện đánh giá nguy cơ lây nhiễm và cập nhật báo cáo kết quả đánh giá.
Có chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 linh hoạt, phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Giảm tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên 1 triệu dân xuống mức thấp hơn mức trung bình của châu Á.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở, tăng cường đầu tư trang thiết bị cơ sở y tế.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở các cơ sở khám chữa bệnh các tuyến.
Đảm bảo số giường hồi sức tích cực tại các cơ sở khám chữa bệnh từ cấp huyện trở lên.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, 100% người mắc COVID-19 diễn biến nặng, nguy kịch được điều trị chăm sóc sức khỏe theo quy định.
Nghị quyết cũng nêu bảo vệ các nhóm dễ bị tổn thương bởi dịch như những người cao tuổi, người có bệnh nền.
Người khuyết tật, phụ nữ mang thai, người không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi, đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhóm lao động di cư ở các thành thị đều được đảm bảo tiếp cận các dịch vụ y tế.
Chương trình này được thực hiện trong thời gian 2 năm 2022 và 2024.
Trường hợp dịch bệnh kết thúc sớm hơn hoặc kéo dài sang năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Y tế báo cáo chính phủ xem xét việc tiếp tục thực hiện chương trình này.
Sửa đổi bổ sung kịp thời, phù hợp với tình hình dịch bệnh. Những ngày gần đây, công tác cấp giấy chứng nhận F và F khỏi bệnh đã trở thành một vấn đề gây bức xúc trong dư luận.
Khi các cơ sở y tế liên tục quá tải, không đủ nguồn lực để thực hiện kịp thời.
Để giải quyết vấn đề này, mới đây Bộ Thông tin và Truyền thông đã đề nghị Bộ Y tế cân nhắc việc coi chứng nhận F0 và F0 khỏi bệnh.
Như một dịch vụ công trực tuyến và thực hiện như cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Trong văn bản gửi Bộ Y tế mới đây.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ ra rằng, việc bệnh nhân COVID-19 tự điều trị tại nhà đã giúp giảm tải áp lực điều trị cho các cơ sở y tế.
Tuy nhiên, việc này là đang tạo ra một áp lực khác, đó là thủ tục chứng nhận F0 và F0 khỏi bệnh.
Theo đó, vì số lượng F tăng vọt trong một thời gian ngắn, trong khi lực lượng nhân viên y tế lại rất mỏng.
Nên thực tế đã xảy ra tình trạng quá tải ở nhiều cơ sở y tế.
Thực trạng này cũng khiến cho một bộ phận người dân sau khi tự test nhanh COVID-19 tại nhà cho kết.
Quả dương tính đã không khai báo với lực lượng chức năng.
Trước tình trạng này, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị Bộ Y tế sớm nghiên cứu và đề xuất phương án hiệu quả trong quy trình thủ tục chứng nhận F0.
Đáng chú ý, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị Bộ Y tế cân nhắc việc coi chứng nhận F và F khỏi bệnh.
Như một dịch vụ công trực tuyến và thực hiện như cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, việc này sẽ giúp tạo thuận lợi cho người dân.
Bên cạnh đó, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã nghiên cứu và chỉ đạo các đơn vị phát triển phần mềm quản lý ca bệnh COVID-19.
Và đề nghị Bộ Y tế xem xét, đánh giá áp dụng.
Thực tế, một số địa phương trong thời gian qua đã áp dụng phần mềm và bước đầu cho thấy hiệu quả nhất định.
Như đã đưa tin, vào chiều 10 tháng 3, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã chủ trì hội nghị.
Giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận huyện thị xã và xã phường thị trấn về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Để thực hiện tốt công tác quản lý bệnh nhân F tại nhà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong việc xử lý thủ tục hành chính quản lý f tại nhà.
Theo đó, Sở Y tế chủ trì phối hợp với Bảo hiểm xã hội và Sở Thông tin Truyền thông khẩn trương giải quyết về vấn đề hạ tầng.
Cần thiết huy động sự hỗ trợ của các doanh nghiệp viễn thông trên địa bàn thành phố.
Đáng chú ý, liên quan đến việc cấp giấy chứng nhận nghỉ việc được hưởng bảo hiểm cho người lao động bị nhiễm COVID-19.
Đại diện Bảo hiểm xã hội thành phố cho biết, đơn vị đang phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xây dựng phần mềm cho nội dung này.
Hiện phần mềm đang tiếp tục hoàn thiện và sẽ được thực hiện thí điểm trong thời gian tới.
Liên quan đến công tác quản lý bán thuốc điều trị COVID-19, Bộ Y tế vừa có công điện đề nghị các ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố tăng cường thanh tra kiểm tra, quản lý về thuốc điều trị covid mười chín.
Đặc biệt đối với việc bán thuốc không đúng quy định, rao bán thuốc không đúng quy định trên mạng xã hội.
Trước tình trạng chợ mạng tràn lan các loại thuốc điều trị COVID-19, ngày 17 tháng 3.
Bộ Y tế có công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tiếp tục thanh tra.
Kiểm tra tăng cường quản lý về thuốc điều trị covid mười chín.
Bộ Y tế nhận định, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 và nhu cầu sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Thuốc kháng virus như Monopiravir, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 tăng cao, dẫn đến các nguy cơ đầu cơ.
Găm hàng hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán thuốc, bán thuốc không đúng quy định, rao bán thuốc trên mạng xã hội.
Để đảm bảo cung cấp đầy đủ thuốc cho nhu cầu điều trị covid mười chín, đảm bảo chất lượng thuốc với giá thành hợp lý.
Và tuân thủ quy định pháp luật trong kinh doanh thuốc, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố tiếp tục chỉ đạo các sở y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến, tập huấn quy định pháp luật và hướng dẫn của Bộ Y tế về mua bán sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Lấy mẫu kiểm nghiệm để kiểm tra chất lượng thuốc.
Bên cạnh đó, các đơn vị tăng cường thanh tra, kiểm tra hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19 tại các cơ sở kinh doanh dược.
Các cơ quan chức năng như Ban chỉ đạo 389, quản lý thị trường, công an tỉnh, thành phố và các cơ quan chức năng khác.
Tăng cường thanh tra kiểm tra hoạt động nhằm phát hiện, ngăn chặn hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả trong sản xuất kinh doanh thuốc điều trị COVID-19.
Các hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19 tại các điểm kinh doanh không được cấp phép theo quy định.
Hoặc trên các nền tảng mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác.
Các hoạt động mua bán thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các cơ sở kinh doanh dược tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật trong mua bán thuốc nói chung và thuốc điều trị COVID-19 nói riêng. Niêm yết giá và bán theo đúng giá.

Tổ chức thanh tra, kiểm tra để phát hiện sớm các tổ chức cá nhân vi phạm và xử lý các trường hợp vi phạm.